Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 h.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, thứ năm ngày 1 tháng 10.
Vâng, ngay sau đây thì biên tập viên Thu Trang sẽ giúp quý vị điểm qua các tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xin mời chị Thu Trang.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Minh Kim, 30 tuổi.
Trú tại thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc.
Và Nguyễn Đức Quyết, 31 tuổi.
Trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo có trạng vào khoảng năm 2012.
Kim nhờ người bạn ở Campuchia mua hộ khẩu súng K59 với giá 9 triệu đồng.
Rồi mang về cất giấu ở nhiều nơi.
Đến khoảng tháng 9 năm 2019.
Kim mua thêm một cây súng dạng bút và bảy viên đạn trên mạng xã hội Facebook.
Với giá 3 triệu đồng.
Rồi mang về nhà cất giấu.
Còn bị cáo Nguyễn Đức Quyết vào khoảng tháng 7 năm 2019.
Quyết từ tỉnh Thái Bình vào huyện Phú Quốc làm thuê cho Kim.
Tại đây Quyết đã phát hiện Kim mang súng ra xem nhưng không trình báo.
Mà còn giúp Kim đem súng cất giấu.
Đến ngày 12 tháng 4 năm 2020.
Qua kiểm tra hành chính tại tiệm cầm đồ Mỹ Lai do Kim làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện Kim và Quyết có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Minh Kim 2 năm 6 tháng tù.
Và Nguyễn Đức Quyết 1 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ngày 30 tháng 9 tại thành phố Lào Cai đã xảy ra một vụ việc là một cháu bé 2 tuổi.
Bị phụ huynh một bạn cùng lớp hành hung tại một trường mầm non Trăm Kít.
Thuộc địa bàn phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Và ngay sau khi clip hành hung được đăng tải và phát tán trên mạng xã hội Facebook.
Công an thành phố Lào Cai đã vào cuộc điều tra để làm rõ sự việc.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền bài đăng và clip ghi lại hình ảnh.
Một người đàn ông có hành động đánh một bé gái.
Tại trường mầm non Trăm Kít ở phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Theo đó, người đàn ông trong clip đã đánh bé gái 2 tuổi.
Vì cô bé này cắn vào tay của con gái ông ta.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã xác minh được danh tính.
Người đàn ông đánh cháu bé trong đoạn video là Bùi Mạnh Hùng.
Sinh năm 1988, trú tại trung cư Techco, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Công an thành phố Lào Cai đã triệu tập Bùi Mạnh Hùng lên cơ quan làm việc.
Nhưng đến thời điểm hiện tại thì người đàn ông này đã tắt điện thoại.
Và đang không có mặt tại địa phương.
Hiện cơ quan điều tra công an thành phố Lào Cai vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hòa chung không khí vui Tết Trung thu trên khắp cả nước.
Lực lượng công an trên cả nước đã tổ chức vui Tết Trung thu năm 2024.
hai mươi cho các cháu thiếu niên nhi đồng.
Trong dịp này, lực lượng công an cũng dành tặng nhiều phần quà.
Cho các cháu thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Giá trị mỗi xuất quà tuy không lớn.
Song đã góp phần động viên chia sẻ với các em có hoàn cảnh khó khăn.
Vươn lên trong học tập.
Việc tổ chức vui Tết Trung thu cho các cháu thiếu nhi.
Là một trong những hoạt động thường niên của lực lượng công an.
Đây là một trong những hoạt động thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo công an các địa phương.
Đối với công tác bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em.
Góp phần động viên khích lệ tinh thần.
Để các em cố gắng phấn đấu vươn lên học tốt, trở thành con ngoan trò giỏi.
Những người có ích cho gia đình và xã hội.
Vâng, và ngày hôm nay là ngày 15 tháng 8 âm lịch.
Là ngày rằm trung thu.
Tuy chịu ảnh hưởng do dịch covid mười chín.
Nên năm nay các sự kiện và hoạt động trong dịp này bị hạn chế hơn.
Nhưng không khí vui tươi phấn khởi trong ngày Tết đoàn viên.
Đã tràn ngập khắp nơi trên đất nước.
Đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Rực rỡ, náo nhiệt và tràn ngập ánh sáng.
Giờ tối, phố Phùng Hưng, quận Hoàn Kiếm.
Lung linh sắc màu bởi ánh sáng từ hàng trăm chiếc đèn lồng.
Với nhiều họa tiết truyền thống như cá chép, trống, hoa lá.
Không gian tại phố này thu hút hàng trăm người tới tham quan chụp ảnh.
Ngay cạnh phố Phùng Hưng, phố Hàng Mã cũng nhộn nhịp.
Bởi số lượng người đổ về vui chơi và mua sắm.
Đã hơn 40 ngày Việt Nam không có ca nhiễm Covid-19 mới trong cộng đồng.
Vì vậy, hầu hết người dân đều mang tâm trạng thoải mái dạo chơi Trung thu.
Đây là năm thứ hai gia đình anh Phạm Văn Mạnh cùng lên phố Hàng Mã trong dịp này.
Ngoài việc đưa vợ con đi chơi Trung thu sau những ngày giãn cách bởi dịch Covid-19.
Anh Mạnh và vợ còn muốn mua cho con những món đồ chơi truyền thống. Về đến Trung thu.
Cũng là hết dịch ấy, thì mình cũng đem vợ con lên phố chơi. Cũng giống như nhà anh Mạnh, chị Lê Quỳnh Anh cũng đưa con lên phố Hàng Mã trong dịp rằm tháng 8.
Để tận hưởng không khí náo nhiệt và rực rỡ sắc màu.
Mình cảm thấy rất vui bởi vì là con mình được nhìn thế giới xung quanh.
Với cả mọi người tấp nập đi chơi Trung thu là mình cũng rất thích ạ.
Theo ghi nhận của phóng viên, điều đặc biệt của Trung thu năm nay là sự trở lại của đồ chơi truyền thống.
Những loại đồ chơi chủ yếu được bán ra trong năm nay là đèn ông sao, đèn kéo quân, các con giống bằng bột nếp, mặt nạ giấy bồi.
Sự trở lại của những món đồ chơi này không chỉ gợi cho nhiều người nhớ về tuổi thơ.
Mà còn mang lại niềm vui cho rất nhiều người, đặc biệt là những nghệ nhân làm đèn ông sao như bà Nguyễn Thị Tuyến. Hiện nay là tôi cũng rất mừng khi mà đã áp giáp mấy Trung thu rồi mà nước mình đã khống chế được dịch bệnh, cho nên là tôi lại rất nhiều những đơn đặt hàng. Một hoạt động rất thú vị và nhận được nhiều sự quan tâm trong Tết Trung thu năm nay, đó là trải nghiệm văn hóa truyền thống.

trong một bối cảnh bình thường mới của hậu covid

ở một không gian mở rộng hơn và đảm bảo được sự giãn cách

thì cũng cho xe chở ngay bốn mươi ba người này từ khách sạn đi thẳng ra khu cách ly tập trung tại cần giờ

để đảm bảo các chuyến bay thương mại trở lại hoạt động trong thời gian sắp tới
Theo đại diện Cảng vụ Hàng không miền Nam, tại thời điểm ban đầu chỉ có 3 hành khách đồng ý theo thỏa thuận ban đầu, còn lại thì có dấu hiệu lôi kéo nhau để được cách ly tập trung miễn phí. Thì cũng báo cáo với anh chị thì cái nhóm ở Tân Sơn Nhất thì Bộ Tư lệnh thành phố đã cho xe vào đón đi. Tuy nhiên cái nhóm mà ra khách sạn họ lại không đồng ý quay trở lại Tân Sơn Nhất mà đòi đi thẳng. Thế là cuối cùng cũng để giải quyết nhanh.
Tránh cái việc mà tụ tập đông người gây lây nhiễm chéo thì các cơ quan ban ngành cũng chấp thuận là vẫn đảm bảo, để đảm bảo cái công tác phòng chống dịch thôi, thì cũng cho xe chở ngay 43 người này từ khách sạn đi thẳng ra khu cách ly tập trung.
các hành khách đã được bấy mẫu theo quy định phòng chống dịch
Các hành khách đã được lấy mẫu theo quy định phòng chống dịch.